Thưa quý vị và các bạn, vào chiều ngày hôm nay, tại buổi họp báo thường kỳ Bộ Ngoại giao diễn ra theo hình thức trực tuyến.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Lê Thị Thu Hằng đã trả lời một số câu hỏi của báo chí liên quan đến tình hình Ukraine.
Liên quan tới công tác bảo hộ công dân tại Ukraine, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Lê Thị Thu Hằng cho biết.
Cho đến trưa ngày 3 tháng 3 thì theo các thông tin từ các cơ quan đại diện Việt Nam ở Ukraine và các nước lân cận.
Thì hầu hết các cái bà con ở Kiev và Odessa và hàng trăm người ở Kharkov thì đã được sơ tán khỏi vùng chiến sự.
Và được bố trí, đã và đang được bố trí sang các nước lân cận.
Hiện nay có khoảng 400 người đã được đến Moldova và hiện nay sứ quán đang hỗ trợ để sang Rumani.
Và ở Rumani thì cũng đã sang được khoảng 70 người khác.
Ở Ba Lan thì cũng đã đón được 140 người.
Và đưa về.
Thủ đô Warsaw, ở Slovakia, ở Hungary thì mỗi nơi cũng đã đón được khoảng trên dưới 30 người.
Và hiện nay thì các cái bộ ngành liên quan trong nước cùng với các cái hãng hàng không.
Thì đã đang lên các cái phương án bay phù hợp với lộ trình.
Cũng như là các cái địa điểm mà bà con ta tập kết.
Thì cũng tôi nghĩ là trong một cái thời gian sớm nhất thì sẽ thông báo cụ thể.
Bà con có thể đăng ký nguyện vọng và được về nước.
Đối với việc chia sẻ quan điểm của Việt Nam tại phiên họp khẩn cấp về tình hình Ukraine của Đại hội đồng Liên Hợp Quốc.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Lê Thị Thu Hằng khẳng định.
Việt Nam hoan nghênh đối thoại đang diễn ra giữa hai phái đoàn Ukraine và Nga.
Mong các bên sớm tìm giải pháp hòa bình lâu dài cho các bất đồng trên cơ sở phù hợp với luật pháp quốc tế.
Và tính tới quyền lợi chính đáng của các bên.
Liên quan. Việt Nam ủng hộ và đề nghị cộng đồng quốc tế tiếp tục tạo điều kiện để các bên đối thoại.
Thúc đẩy viện trợ, cứu trợ nhân đạo cho người dân, đề nghị các bên liên quan đảm bảo an ninh, an toàn.
Tạo điều kiện sơ tán khi cần thiết cho các cộng đồng người nước ngoài đang sinh sống tại Ukraine.
Trong đó có cộng đồng người Việt Nam.